Nhưng những hành động đó vẫn đang diễn ra thường xuyên và phổ biến ở ngay chính trung tâm thủ đô Hà Nội.
Ở những nơi công cộng, những hình ảnh vỏ lon, túi ni lông, rồi những đống rác lớn nằm trên vỉa hè, lòng đường có thể thấy rất phổ biến.
Có những nơi mặc dù đã đặt thùng rác, xe chứa rác, nhưng nhiều người vẫn thản nhiên vứt rác ra ngoài, thậm chí ngay cạnh thùng rác.
Việc bỏ rác vào đúng nơi quy định có vẻ là một công việc khó khăn.
đối với một số người. Rác người ta không đổ vào xe, người ta toàn đổ ra ngoài đất nó bẩn lắm, mà ngồi đây hôi thối đủ các loại. Phải đổ đúng vào thùng rác kìa. Mà đúng giờ 8 giờ tối ra đổ hay là đổ từ 8 giờ đến 10 giờ. Chứ sáng ngày ra người ta dằn ra người ta đổ mới chả trưa đến. Người ta đổ ấy bẩn lắm. Đấy, sạch sạch tất cả mọi người chứ không phải sạch của mình em cả. Nhưng mà cứ đúng giờ ra đổ người ta đi.
Những người vô tư xả rác bừa bãi chắc sẽ không thể hiểu được sự khó chịu và ức chế của những người phải gánh chịu hậu quả của họ.
Đó chính là những người dân sống gần những địa điểm hay bị xả rác bừa bãi.
Hôm nay là các anh chị ở đây là chưa thấy đâu, nếu như hôm nay anh chị đến đây thì cái đống rác này phải ra tận ngõ luôn.
Mùi rất kinh, bốc lên không thể chịu được, ruồi muỗi rồi mùi mẽ.
Nên là dân tôi ở đây khổ quá, mấy chục năm nay quá khổ rồi.
Nói tóm lại là ý thức của người dân, 10 người thì được khoảng, mà châu chung chả được người nào.
Thì vì đây là dân này là dân thập phương người ta đi đến đây.
Chứ chung quanh ngõ này không có ai, vứt rác bừa bãi.
Việc đổ rác đúng nơi quy định tưởng chừng chỉ là một việc nhỏ.
Thế nhưng vì lý do gì mà việc nhỏ đó lại khiến nhiều người khó thực hiện đến như vậy?
Đây có lẽ là hậu quả của những thói suy nghĩ ích kỷ, vô trách nhiệm.
Chỉ biết đến bản thân mình mà không quan tâm đến lợi ích của cộng đồng.
Họ cho rằng những nơi công cộng vốn chẳng phải của nhà mình.
Nên mạnh ai nấy sống, chả việc gì phải quan tâm gìn giữ.
Trong khi đó, công tác tuyên truyền hiện nay cũng chưa đạt hiệu quả.
Việc giáo dục ý thức cho người dân về giữ gìn vệ sinh nơi công cộng.
Và ý thức bảo vệ môi trường vẫn còn chưa được quan tâm đúng mực.
Tức là người ta đổ rác không có ý thức đâu, người ta đổ đất thôi.
Người ta không đổ ở trên xe mà nói người ta không nghe.
Mấy các cháu đi đổ rác là đổ ra đường á. Bây giờ nói chung.

Ngoài đường nó phải sạch chứ ai cứ để đổ ra đường.
Mà đổ rác bây giờ người ta đúng giờ không phải đổ bừa ra đường đâu.
Cứ làn đổ ra đường thế thì nó bẩn lắm.
Ở những nước phát triển, ngoài việc người dân được tuyên truyền và có ý thức.
Trong hoạt động bảo vệ môi trường và gìn giữ vệ sinh nơi công cộng.
Thì hệ thống pháp luật và đội ngũ giám sát xử phạt.
Cũng rất nghiêm khắc.
Ví dụ như ở Singapore.
Nếu có người xả rác nơi công cộng.
Họ sẽ bị phạt rất nặng.
Không chỉ bị phạt tiền mà người vi phạm.
Còn bị phạt phải lao động công ích ngoài đường.
Việc quản lý bằng kỷ luật thép của Singapore.
Đã làm cho đất nước này tuy nhỏ bé.
Nhưng lại hết sức sạch đẹp.
Việt Nam chủ yếu chỉ là biện pháp phạt tiền.
Mức phạt hiện nay cũng rất thấp.
Chỉ từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Bài học từ Singapore.
Và ở những nước phát triển.
Có lẽ đáng để học hỏi.
Các cơ quan chức năng.
Cần phải có những biện pháp quyết liệt.